Trước tình hình thời tiết bất thường do ảnh hưởng của cơn bão số 1.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng vừa có công điện gửi các ngành địa phương.
Chủ động đối phó với diễn biến của vùng áp thấp, mưa lớn trên diện rộng.
Và sẵn sàng triển khai phương án phòng chống lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Theo đó đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và Đài Thông tin Duyên Hải Đà Nẵng.
Thông báo kịp thời cho các chủ phương tiện, tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển biết thông tin.
Về vùng áp thấp để chủ động phòng tránh.
Các địa phương sẵn sàng triển khai phương án phòng chống lũ quét và sạt lở đất.
Ra soát các khu vực dân cư đang sống ở những vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ sạt lở.
Lũ quét để chủ động di rời, đặc biệt là người dân sống ven sông Túy Loan và Cu Đê.
Kịp thời thông báo tình hình mưa lũ để nhân dân chủ động ứng phó.